Mà phải đảm bảo công tác theo dõi sức khỏe, rồi đo nhiệt độ, rồi cung cấp nhu yếu phẩm thì cũng rất vất vả.
Cho nên là cũng hạn chế cái trường hợp nào cần thiết thì làm.
Giảm tải rất nhiều cho cái đối tượng là các cái cơ sở cách ly tập trung của thành phố.
Tránh trường hợp lây nhiễm chéo, bởi vì cái đối tượng cách ly F1 tại nhà thì họ cách ly ở tại nhà họ.
Về điều kiện cơ sở vật chất, về ăn uống, về ngủ nghỉ thì họ đảm bảo.
Rồi về những đối tượng cách ly cùng với họ là vợ, là con, là gia đình họ.
Thì đương nhiên họ sẽ có các biện pháp bảo hộ tốt hơn, nghiêm ngặt hơn để tránh lây nhiễm chéo.
Đây là một cái điểm thế mạnh của cách ly F1 tại nhà.
Thời gian qua, Đồng Nai đã chủ động trưng dụng nhiều trường học để làm khu cách ly tập trung.
Tuy nhiên, khi số ca nhiễm gia tăng kéo theo số lượng F1 tăng nhanh.
Thì áp lực quá tải ở các khu cách ly tập trung ngày càng lớn.
Do vậy, cả người dân và cơ quan chức năng đều hy vọng mô hình này sẽ được mở rộng.
Để giảm tải cho cơ sở cách ly tập trung, tránh lây nhiễm chéo.
Và giảm tải cho cả nhân viên y tế để dồn sức vào công tác truy vết, điều trị.
Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Quang Duy.
Trú tại phường Phước Bình, thị xã Phước Long để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 số 2.
Thuộc khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Tổ công tác tại chốt phát hiện Nguyễn Quang Duy điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Và mang khẩu trang nhưng không che mũi và miệng.
Tổ công tác đã yêu cầu Duy dừng xe và tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định.
Tuy nhiên Duy không chấp hành mà còn dùng lời lẽ thô tục.
Lăng mạ chửi bới các thành viên tổ công tác và đấm vào mặt một thành viên tại chốt kiểm soát.
Trước hành vi ngang ngược của đối tượng, các thành viên trong chốt trực đã khống chế.
Và bắt giữ Nguyễn Quang Duy đưa về cơ quan công an làm việc theo quy định.
Các cơ quan tư pháp thị xã Phước Long cũng đã thống nhất sẽ đưa vụ án ra xét xử.
Theo thủ tục án điểm để kịp thời tuyên truyền, gian đe trong xã hội.
Góp phần phòng chống dịch bệnh COVID mười chín và phòng chống tội phạm.
Vào lúc 17 h 30 chiều qua, tổ tuần tra kiểm soát công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Kiểm tra xe ô tô do Huỳnh Công Hiếu Thông đi từ thành phố Phan Rang, tỉnh Ninh Thuận.
Lên thành phố Đà Lạt bỏ hàng.
Khi tới trạm kiểm soát dịch COVID-19 thuộc xã Trạm Hành, thành phố Đà Lạt.
Đã có hành vi vượt trạm không khai báo trung thực.
Tiến hành kiểm tra xe phát hiện Huỳnh Quốc Đạt và Thuận Huỳnh Ngọc Phú.
Đều trú tại xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Trốn trong thùng xe tải qua trạm kiểm dịch để lên thành phố Đà Lạt bỏ hàng.
Cũng trong ngày 3 tháng 8, lực lượng tuần tra kiểm soát công an thành phố Đà Lạt.
Phát hiện 7 trường hợp đang trốn trong thùng xe tải chở rau để qua chốt kiểm soát.
Qua xác minh có 6 trên 7 trường hợp không có xét nghiệm covid mười chín.
Trong đó có một trường hợp trốn từ vùng dịch đang có chỉ thị số 16 của chính phủ.
Tại cơ quan công an, các trường hợp đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Hiện cơ quan chức năng đã yêu cầu những trường hợp này lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Theo quy định và lập hồ sơ để xử lý.
Trước bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp, thành phố Đà Nẵng đã ban hành chỉ thị số 05.
Về thực hiện giãn cách xã hội với nhiều biện pháp mạnh hơn so với chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bắt đầu thực hiện kể từ 18 h ngày 31 tháng 7.
Theo đó, mọi người dân không được ra khỏi nhà, trừ các trường hợp được quy định cụ thể.
Như đi mua lương thực thực phẩm, làm việc tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ, cơ sở sản xuất thiết yếu.
Đối với các trường hợp này, khi ra đường thì người dân cần giấy tờ tùy thân.
Kèm với giấy đi đường do thủ trưởng cơ quan đơn vị, Ủy ban nhân dân phường xã cấp.
Theo mẫu thống nhất trên địa bàn toàn thành phố.
Tuy nhiên, trên thực tế đã xuất hiện tình trạng một số đơn vị cấp giấy đi đường tùy tiện.
Để nhiều người sử dụng như giấy thông hành tự do đi lại.
Chốt kiểm soát thuộc địa bàn phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Chiều tối ngày 2 tháng 8, lực lượng làm nhiệm vụ tại đây đã phát hiện một trường hợp.
Sử dụng giấy đi đường không đúng quy định.
Mẫu giấy này có con dấu, chữ ký của giám đốc chi nhánh hợp tác xã kinh doanh vận tải AHB.
Nhưng không ghi chức vụ, vị trí công tác và mục đích tham gia giao thông của người được cấp giấy.
Qua làm việc, người này cho biết được một nhân viên của hợp tác xã kinh doanh vận tải AHB.
Cho tờ giấy nói trên.
Sau công tác tiến hành xác minh của lực lượng phường Hòa An.
Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ đã ra quyết định xử phạt nhân viên của hợp tác xã số tiền 7,5 triệu đồng.
Và giám đốc hợp tác xã 15 triệu đồng về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Một nhân viên của công ty được cấp tới 7 giấy đi đường.
Và trong cái giấy đi đường đó là không ghi tất cả các thông tin người được cấp vào trong giấy đi đường.
Chỉ có việc có cái mẫu giấy và ký của giám đốc đóng dấu và giao cho nhân viên.
Lợi dụng cái kẽ hở này, người nhân viên này để cho các người thân của mình tại khu dân cư.
Và ai xin thì người này cho.
Rồi những cái người được cho thì sử dụng cái giấy này đi đường làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Tại chốt kiểm soát khu vực chân cầu sông Hàn, địa bàn phường Hải Châu 1, quận Hải Châu.
Lực lượng công an cũng đã tiến hành lập biên bản 3 trường hợp sử dụng giấy đi đường không đúng theo quy định.
Hai trường hợp thì giấy đi đường là không hợp lệ, là không có đúng trong cái thiết yếu của mà do.
Chỉ thị 05 là cho phép hoạt động.
Trường hợp thứ hai là người dân đi ra đường khi không cần thiết.
Chúng tôi đã lập biên bản là đối với 3 trường hợp vi phạm trên.
Thành phố Đà Nẵng có gần 400 chốt kiểm soát tại các địa bàn quận huyện.
Từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 3 tháng 8, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ gần 1.500 giấy đi đường.
Với các lỗi như không đúng quy định, không đúng đối tượng, lý do không cấp thiết.
Không xuất trình được giấy tờ tùy thân khớp với giấy đi đường.
Trên thực tế, con số này có thể cao hơn bởi khi kiểm tra giấy đi đường.
Lực lượng kiểm soát tại chốt khó có thể nhanh chóng xác định được đơn vị nào được phép hoạt động theo chỉ thị 05. Người dân.

Thiết yếu hoặc là nằm trong cái diện mà được chỉ thị 05 cho phép hoạt động. Cùng với nỗ lực của lực lượng làm nhiệm vụ, rõ ràng vấn đề quan trọng nhất vẫn là ý thức của mỗi một người dân.
Bởi trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, ghi nhận nhiều ca mắc Covid-19 trong cộng đồng như hiện nay.
Việc chủ quan, cố tình vi phạm đều có thể dẫn đến những hậu quả khôn lường, gây cản trở, khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lương Văn Nhất.
Sinh năm 1993, trú tại khóm 4 thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn về hành vi giết người.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, thời gian gần đây Lương Văn Nhất về sống cùng mẹ là bà Lý Thị Oanh.
Sinh năm 1958 và cha dượng là ông Bùi Bá Lộc, sinh năm 1971, tạm trú tại khóm An Định A, thị trấn Ba Trúc, huyện Tri Tôn.
Vào khoảng 21 h ngày 29 tháng 7, ông Lộc sau khi uống rượu xong thì lớn tiếng chửi thề và đuổi Nhất cùng bà Oanh ra khỏi nhà.
Nhất tức giận nên đã lấy cây dao tự chế đâm ông Lộc tử vong. Sau đó Nhất đến cơ quan công an đầu thú và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thiếu niên giả làm dân quân tự vệ có hành vi chấn lột tiền người đi đường vừa bị công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Đức Anh, Phạm Việt Đức, Nguyễn Đức Quân, Trần Minh Sang, Nguyễn Đức Thắng trú tại thành phố Hà Nội và Nguyễn Văn Tường Huy trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quá trình bắt quả tang các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ những tăng vật gồm 3 dùi cui gỗ màu đỏ trắng, một gậy chỉ huy giao thông, hai dùi cui điện, 3 bộ đàm, một súng bắn đạn nhựa và số tiền 341.000 đồng.
Trước đó, sau đối tượng mặc quần áo dân quân tự vệ ra đường tìm người đi đường không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang, vi phạm quy tắc phòng chống dịch.
Khi phát hiện người vi phạm thì yêu cầu dừng xe tiến hành kiểm tra và đe dọa người vi phạm về trụ sở phường để xử lý, với mục đích làm cho người vi phạm sợ phải đưa ra một số tiền để được bỏ qua lỗi.